Tại tỉnh Thái Nguyên, qua phản ánh của người dân, truyền hình nhân dân đã đưa tin về việc.
Đập thủy lợi Tân Hợp xây xong chưa bàn giao đã hư hỏng và xuống cấp.
Ngay sau đó, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã cùng các ngành chức năng xuống hiện trường.
Để kiểm tra chỉ đạo và có giải pháp khắc phục để công trình sớm đi vào hoạt động hiệu quả.
Công trình thủy lợi đập Tân Hợp tại xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Với tổng mức đầu tư trên 3,4 tỷ đồng do Chi cục Thủy lợi tỉnh Thái Nguyên làm chủ đầu tư.
Theo dự kiến, công trình này sau khi được hoàn thiện và bàn giao sẽ bảo đảm tưới tiêu.
Cho hàng trăm hecta diện tích sản xuất nông nghiệp của địa phương.
Tuy nhiên, khi vừa mới hoàn thiện xong các hạng mục chính.
Thì sau cơn bão số 1 và hoàn lưu bão số 2 vừa qua, công trình đã bị hư hỏng.
Bờ kè bên tả, khiến nước lũ xói mòn một phần diện tích lúa canh tác của nhân dân.
và làm hư hỏng hệ thống kênh mương nội đồng dẫn nước tưới từ đập.
Như vậy, ngay sau khi công trình đập Tân Hợp được khắc phục sửa chữa hoàn thiện.
Và bàn giao đưa vào sử dụng sẽ bảo đảm tưới tiêu cho hàng trăm hecta diện tích sản xuất nông nghiệp.
Của xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa.
Và cũng qua sự việc này cho thấy các đơn vị chủ đầu tư thiết kế, nhà thầu thi công.
Các cấp chính quyền cần quan tâm xem xét việc triển khai thi công đối với các công trình trên địa bàn.
Để từ đó tăng cường tính hiệu quả, minh bạch và chất lượng đối với các công trình xây dựng cơ bản.
Cái đoạn mà kênh mương bị do lũ bão sạt lở thì cái triển khai của tôi là sau đây ngày mai ngày kia nắng thì chúng tôi sẽ thực hiện là sửa chữa ngay cái đoạn mương đấy để đảm bảo được đúng chất lượng công trình. Về phương án tiếp theo thì chúng tôi trong ngay thời gian tới chúng tôi sẽ phối hợp cùng với chính quyền địa phương.
Xử lý dứt điểm cái giải phóng mặt bằng và có các biện pháp gia cố.
Rồi sửa chữa các vị trí mà chưa đảm bảo để hoàn thiện công trình.
Để đảm bảo đúng chất lượng theo đúng thiết kế để sớm đưa công trình vào sử dụng và phát huy hiệu quả.

Còn về phía chủ đầu tư là Chi cục Thủy lợi tỉnh Thái Nguyên trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Và đơn vị thi công là doanh nghiệp tư nhân Duy Tùng cho rằng.
Có nhiều nguyên nhân khách quan gây bất lợi trong quá trình xây dựng đập.
Ngay sau buổi kiểm tra chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ đầu tư đơn vị thi công sẽ phối hợp với chính quyền địa phương nhanh chóng giải phóng mặt bằng phía thượng lưu.
Xây lại kè đá và kênh mương đã hư hại, đền bù và khắc phục mặt bằng cho diện tích đất sản xuất nông nghiệp của nhân dân.
Sớm đưa công trình vào hoạt động bảo đảm chất lượng an toàn hiệu quả.